Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ cập nhật mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, Hà Nội thêm 2.984 ca mới, cao nhất trong gần 2 năm qua, hơn 51.000 F0 đang điều trị.
Sở Y tế Hà Nội vào tối 12 tháng 1 đã thông báo, trong vòng 24 giờ qua đã ghi nhận 2.948 ca Covid-19 mới, trong đó có 670 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân mới phân bố tại 395 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Ba Đình với 116 ca, Hoài Đức 111 ca, Bắc Từ Liêm 98 ca, Long Biên 94 ca, Hoàn Kiếm 93 ca, Đống Đa 83 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 79.615 ca.
Tới hết ngày 11 tháng 1, toàn thành phố có gần 51 trường hợp F đang điều trị và cách ly.
Trong đó, tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, 133 ca là bệnh nhân ở Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 218 ca.
Tại các bệnh viện của Hà Nội gồm ba bệnh viện các tầng 2 và tầng 3 là 3.079 ca.
Số bệnh nhân thể nhẹ không triệu chứng điều trị ở tầng 1 trong 3 tầng ở Hà Nội chiếm 93% tổng số ca nhiễm đang điều trị.
Cụ thể có hơn 6.800 ca đang điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị thành phố và cơ sở thu dung quận huyện.
Hơn 40.600 F đang được theo dõi cách ly tại nhà, chiếm gần 80% tổng số ca nhiễm.
Những ngày gần đây, số bệnh nhân có địa chỉ ở Hà Nội tử vong vì Covid-19 xung quanh hơn 10 ca.
Tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là.
281 người, tỷ lệ tử vong trên tổng số ca nhiễm là tám.
Số bệnh nhân nặng nguy kịch ở Hà Nội liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Nếu ngày 8 tháng 1 có 408 ca nặng nguy kịch, thì 3 ngày sau, con số này đã tăng lên gần 490 ca. Quý vị các bạn.
Mến, nhiều ngày qua, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca F0 ghi nhận mới mỗi ngày với gần 3.000 ca trên một ngày.
Trước tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, thành phố đã thay đổi phân luồng, tiếp nhận điều trị F0.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tùy tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Việc phân luồng tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19 sẽ được điều chỉnh cho phù hợp với thực tế.
Trước tình hình số ca mắc covid mười chín gia tăng, Sở Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện tầng 3 sẽ tiếp nhận f.
Nếu f được đánh giá ở nguy cơ rất cao, có tình trạng cấp cứu, SPO2 dưới 90.
Cơ sở tiếp nhận bệnh nhân tầng 3 gồm 5 bệnh viện của Hà Nội là Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông.
Sanh Pôn và Sơn Tây. Các bệnh viện trung ương, bộ ngành, riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận bệnh nhân sản khoa.
Trước đây, bệnh viện tầng 3 ở Hà Nội sẽ tiếp nhận F có tuổi từ trên hoặc bằng 65 và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền, có tình trạng cấp cứu chuyên khoa. F ở mức độ nguy cơ cao sẽ được xếp vào tầng 2.
Như mắc bệnh lý nền có triệu chứng đợt cấp, phụ nữ có thai, vừa sinh con dưới 42 ngày.
Trẻ em dưới 3 tháng tuổi và f có spo 2 từ 90 đến.
Các cơ sở tiếp nhận gồm các bệnh viện thuộc tầng 2, thường là các bệnh viện ở các quận huyện và một số bệnh viện thuộc thành phố.
Riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận F sản khoa cần can thiệp chuyên khoa.
Bên cạnh đó, bệnh viện tầng 2 dành cho trường hợp không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Mức độ trung bình với nguy cơ cao, nay chỉ có trường hợp nguy cơ cao mới vào tầng hai.
F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng 1.
Cụ thể, nhóm có nguy cơ trung bình bao gồm người từ 65 tuổi trở lên chưa phát hiện bệnh nền hoặc mắc bệnh nền ổn định.
Nghĩa là không dùng thuốc hoặc uống thuốc theo đơn tại nhà, không có triệu chứng của đợt tiến triển.
Người từ 50 đến 64 tuổi chưa phát hiện bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Người mắc bệnh nền ổn định, có dấu hiệu như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Và SPO2 từ 97% trở lên.
Nhóm này sẽ điều trị tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố.
Nhóm nguy cơ thấp bao gồm những người từ 50 đến 64 tuổi chưa phát hiện bệnh nền nhưng đã tiêm đủ liều vaccine.
Người từ 3 tháng tới dưới 49 tuổi, không có bệnh lý nền hoặc bệnh nền đã ổn định.
Chưa tiêm đủ vaccine và SPO2 từ 97% trở lên.
Nhóm này sẽ điều trị tại cơ sở thu dung của quận huyện.
Bên cạnh đó.
Để người dân chủ động cách ly điều trị.
Thành phố Hà Nội cần nhất quán trong việc cách ly điều trị tại nhà.
Để người dân chủ động trong việc cách ly điều trị.
Nhất là trong những ngày đầu mắc covid mười chín.
Hỗ trợ tối đa cho người dân về các kiến thức tự cách ly điều trị.
Cung cấp nhanh nhất thuốc thiết yếu.
Đặc biệt là thuốc kháng virus cho f điều trị tại nhà.
Việc liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới đứng đầu cả nước trong nhiều ngày.
Khiến các khu điều trị F0 nặng tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 ở Hà Nội.
Luôn kín giường, nhân viên y tế phải làm việc với cường độ cao.
Bệnh nhân giường số 7, chỉ số SPO2 85%, yêu cầu kiểm tra ngay.
Nhân viên y tế trong trung tâm điều hành của khu R13.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội gọi điện đàm vào trong phòng bệnh.
Hai khu vực này chỉ cách nhau tấm kính trong suốt.
Có thể quan sát mọi diễn biến ở bên trong.
Ngay sau đó, bốn bác sĩ và điều dưỡng di chuyển nhanh đến giường của bệnh nhân NTM, 84 tuổi để cấp cứu.
Cả ekip nhanh chóng thực hiện kỹ thuật xoa bóp tim ngoài lồng ngực, điều chỉnh máy móc.
Năm phút trôi qua, một bác sĩ giơ tay ra tín hiệu ok.
Lúc này, tất cả cán bộ, y tế, bác sĩ trong trung tâm điều hành thở phào.
Vì bệnh nhân đã thoát khỏi tình trạng nguy kịch.
Trong trung tâm điều hành khu vực điều trị bệnh nhân nặng.
Tiếng chuông cảnh báo cần cấp cứu khi chỉ số SPO2 tụt thấp.
Đan xen với tiếng bộ đàm chỉ đạo hối thúc vang lên liên tục.
Theo điều dưỡng trưởng.
Nguyễn Thị Thu Phương, bệnh viện có hơn 100 bác sĩ, điều dưỡng và tình nguyện viên.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Thời gian gần đây, cơ sở y tế này điều trị khoảng 160 đến 200 bệnh nhân.
Mỗi ngày tiếp nhận 20 ba mươi f.
Khu vực R13 và R14 là nơi điều trị bệnh nhân tầng 3 nặng và nguy kịch.
Mỗi khu có thể điều trị tối đa 20 bệnh nhân.
2 tuần nay, các khu này luôn kín giường và quá tải.
Giường bệnh vẫn còn nhưng nhân lực để tiếp nhận.
Điều trị theo công suất tối đa của bệnh viện chưa đủ.
Với số nhân lực hiện nay và số bệnh nhân đang điều trị.
Chúng tôi còn thiếu khoảng 10 bác sĩ điều dưỡng.
Vì thiếu người, nhân viên y tế phải trực liên tục 12 tiếng mỗi ngày.
Sắp tới nếu số bệnh nhân tiếp tục tăng cao.
Chúng tôi sẽ cần chi viện từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Sở Y tế, điều dưỡng Phương nói.
Điều dưỡng Phương cũng cho biết nhân lực tại khu vực tầng 3 sẽ chia thành hai đội.
Đội 1 sẽ ở trong phòng bệnh trực tiếp tiếp xúc, điều trị cho bệnh nhân.
Đội còn lại sẽ ở ngoài điều phối, xử lý thông tin tại trung tâm điều hành.
Qua vách ngăn phòng dịch.
Hệ thống camera giám sát có thể theo dõi đến từng giường của bệnh nhân.
Việc này giúp các bệnh nhân y tế trong trung tâm điều hành có thể quan sát toàn bộ bệnh nhân.
Kịp thời cấp cứu khi có tình huống khẩn cấp.
Tại giường của mỗi bệnh nhân đều có máy đo chỉ số SPO2.
Nhân lực ở trong phòng bệnh và trung tâm điều hành sẽ liên tục hỗ trợ nhau.
Trường hợp khẩn cấp, bác sĩ ở bên ngoài cũng có thể lập tức vào bên trong.
Điều dưỡng Thu Phương cho hay.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên.
Điều trị tầng 3 bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Đặc điểm của các bệnh nhân tại đây là rất già.
Tuổi trung bình từ 80 đến 100 và tỷ lệ chưa tiêm vaccine lớn.
Các bệnh nhân điều trị tại khu vực hồi sức luôn cần theo dõi liên tục 24 trên 24 giờ.
Vì diễn biến xảy ra liên tục và khó lường.
Bệnh nhân chủ yếu nằm lưu cữu.
Thời gian điều trị dài, có khi vài tuần hoặc vài tháng mới có thể ra viện.
Vì vậy chúng tôi phải chiến đấu dài hơi.
Đây cũng là thách thức lớn với nhân viên y tế.
Bác sĩ Minh Nguyên nói.
Bác sĩ Nguyên phân tích sau khi tiêm vaccine.
Số lượng F ngoài cộng đồng tăng, tỷ lệ bệnh nhân nặng thì có giảm.
Tuy nhiên, khi số F tăng quá cao, lượng bệnh nhân nặng cũng sẽ tăng.
Đặc biệt là người già yếu, nhiều bệnh nền, không có khả năng đi tiêm vaccine.
Những trường hợp này mắc thêm COVID-19 thường rất nặng và có nguy cơ tử vong cao.
Vì vậy, theo bác sĩ Minh Nguyên, muốn giữ được tỷ lệ tử vong thấp.
Chúng ta cần phòng bệnh hơn chữa bệnh, giảm tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Bảo vệ đối tượng nguy cơ nặng.